Đối lập với tình hình dịch Hà Nội, tại thành phố Hồ Chí Minh dịch đang có chiều hướng tốt lên.
Tính đến ngày 13 tháng 1, dịch Covid-19 tại thành phố vẫn duy trì được cấp độ 1 là vùng xanh.
Nguy cơ thấp như tuần trước.
Vào sáng 15 tháng 1, Ủy ban Nhân dân tp Hcm có thông báo khẩn về cấp độ dịch COVID-19.
Trên địa bàn theo nghị quyết 128 của Chính phủ và quyết định 4800 của Bộ Y tế.
Theo đó, tính đến ngày 13 tháng 1, cấp độ dịch tại thành phố vẫn duy trì được cấp độ 1 là vùng xanh.
Đây là tuần thứ hai liên tiếp thành phố được giữ vững vùng xanh.
Đối với cấp quận, huyện, có 19 trên 22 địa phương đạt cấp độ 1 là vùng xanh.
Nguy cơ thấp gồm quận 3, quận 4, quận 5, quận 6, quận 7, quận 8, quận 10, quận 11, quận 12.
Quận Phú Nhuận, quận Tân Bình, quận Tân Phú, quận Gò Vấp.
Quận Bình Tân, quận Bình Chánh, quận Bình Thạnh, huyện Củ Chi, huyện Hóc Môn và thành phố Thủ Đức.
Có 3 trên 22 địa phương ở cấp độ 2 là vùng vàng, gồm quận 1, huyện Cần Giờ và huyện Nhà Bè.
So với tuần trước, thành phố Hồ Chí Minh có hai địa phương tăng cấp độ dịch từ 1 lên 2 là huyện Cần Giờ và Nhà Bè.
Ba địa phương giảm từ cấp độ 2 xuống cấp độ 1 là quận 10, Bình Thạnh và thành phố Thủ Đức.
Ở cấp phường xã, thị trấn, có 252 trên 312 địa phương đạt cấp độ 1.
60 trên 312 địa phương cấp độ 2, có 38 xã phường giảm cấp độ dịch, 18 xã phường tăng cấp độ dịch so với tuần trước.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm đề nghị các sở ban ngành quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Căn cứ cấp độ dịch được công bố để triển khai những biện pháp hành chính, thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch bệnh COVID-19 trong các lĩnh vực và trên địa bàn phụ trách.
Báo cáo từ Sở Y tế cho biết, số người mắc Covid-19 mới trong tuần từ ngày 7 đến ngày 13 tháng 1 là 3.122 ca.
Tổng số ca mắc mới trong cộng đồng trên 100.000 người trên một tuần trên địa bàn thành phố là 34 ca.
Về độ bao phủ vaccine, tính đến ngày 14 tháng 1, tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều đạt 100% trên mức 70%.
Quý vị và các bạn thân mến, như vậy là chỉ còn nửa tháng nữa là đến Tết Nguyên đán năm 2000.
Nhưng các bến xe ở thành phố Hồ Chí Minh vẫn thưa thớt khách. Nhiều nhà xe đã chủ động giảm chuyến.
những ngày cận tất của tổng số ca mắc mới trong cộng đồng
Tết Nguyên đán năm nay, bến xe miền Tây rất vắng người.
Tại quầy vé thì chỉ lác đác vài khách đến mua đặt vé về quê dịp Tết Nguyên đán.
Tương tự tại bến xe miền Đông, người dân tới mua vé ngồi chờ cũng rất ít.
Anh Hoàng Văn Bảy, lái xe tuyến thành phố Hồ Chí Minh Con Tum cho hay.
Thời điểm này các năm trước khách đặt vé về quê đã kín chỗ.
Năm nay còn 2 tuần nữa là Tết nhưng vẫn chưa có khách đặt vé.
Ông Nguyễn Tuấn, trưởng phòng kinh doanh công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải.
Kumho, Samco Bus Line, nhà xe đã chủ động cắt giảm 30% số chuyến.
Tuy nhiên, để đảm bảo việc phục vụ bà con về quê muộn.
Kumho Samco cũng có phương án dự phòng tăng lượt xe nếu phát sinh thêm khách.
Ông Nguyễn Tuấn chia sẻ, hiện tại thì lượng khách hàng rất ít.
Tình hình Tết vẫn còn khoảng hơn 10 ngày nữa là vào dịp cao điểm hàng năm.
Tuy nhiên, lượng đặt vé Tết mới chỉ đạt khoảng 30%, còn nếu như so với hàng năm thì thua xa.
Theo ông Đỗ Phú Đạt, Phó Tổng Giám đốc Công ty Bến xe miền Đông.
Lượng khách thời điểm này ít là do một số địa phương khuyến khích bà con ăn Tết tại chỗ, hạn chế di chuyển.
Bên cạnh đó, sau đợt giãn cách vừa qua thì đã có một lượng lớn người về quê chưa trở lại thành phố.
Ông Đạt cho biết, nhu cầu di chuyển của người dân sẽ tăng vào 10 ngày trước Tết, vào khoảng 23 đến 27 tháng Chạp.
Bến xe miền Đông cũng đã lên kế hoạch phục vụ hơn 16.000 lượt khách mỗi ngày, bằng 59% so với Tết năm 2019.
Bản tin dịch COVID-19 ngày 15 tháng 1 của Bộ Y tế cho biết.
Có 16.378 ca mắc COVID-19 tại 60 tỉnh, thành phố. Hà Nội vẫn dẫn đầu với 2.810 ca.
Trong ngày, số trường hợp tử vong giảm mạnh so với trước đó, có 139 ca.
Thông tin các ca mắc covid mười chín mới.
Tính từ 16 h ngày 14 tháng 1 đến 16 h ngày 15 tháng 1 trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Ghi nhận 16.378 ca nhiễm mới, trong đó 73 ca nhập cảnh và 16.305 ca ghi nhận.
Trong nước, tăng 279 ca so với ngày trước đó, tại 60 tỉnh, thành phố, có 12.695 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 2.810, Đà Nẵng 874, Hải Phòng 814, Khánh Hòa 654, Bình Phước 651, Trà Vinh 646, Bình Định 581, Bến Tre 567, Tây Ninh 468, Cà Mau 438, Bắc Ninh 400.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
Bình 177, Bạc Liêu 176, Hà Giang 136, Phú Yên 135, Đồng Tháp 133, Kiên Giang 130, Phú Thọ 124, Bình Thuận 116, Bình Dương 106, Tuyên Quang 104, Bà Rịa Vũng Tàu 95, Hậu Giang 94, Cần Thơ 93, Gia Lai 92, Đắk Nông 92, Lào Cai 87, An Giang 77, Long An 71, Quảng Bình 71, Hà Tĩnh 64.
Lai Châu 62, Yên Bái 58, Sóc Trăng 58, Quảng Trị 56, Đồng Nai 55, Điện Biên 52, Hà Nam 51, Tiền Giang 50, Sơn La 47, Ninh Thuận 40, Cao Bằng 23, Bắc Cạn 11.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Hà Nội giảm 219, Bình Định giảm 130, Bà Rịa Vũng Tàu giảm 90.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Trà Vinh 363, Hải Phòng 307, Đà Nẵng 109.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 15.950 ca trên một ngày.
Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 50 ca mắc COVID-19 do biến chủng Omicron, đều là các ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Tình hình dịch.
Covid-19 tại Việt Nam. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 2.007.862 ca nhiễm, đứng thứ 28 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 143 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 20.347 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2 001.625 ca, trong đó có 1 715.147 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Thành phố Hồ Chí Minh 510.968, Bình Dương 292.023, Đồng Nai 99.216, Tây Ninh 85.245, Hà Nội 84.970. Tình hình điều trị bệnh nhân COVID-19.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 51.744 ca, tổng số ca được điều trị khỏi 1.717.964 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 5.750 ca, trong đó số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 phút ngày 14 tháng 1 đến 17 h 30 phút ngày 15 tháng 1, ghi nhận 139 ca tử vong tại.
Trong đó có 5 ca từ các tỉnh chuyển đến.
Gia Lai 1, Long An 2, Đồng Nai 1, Bà Rịa Vũng Tàu 1.
Tới các tỉnh thành phố khác.
Hà Nội 18, Bà Rịa Vũng Tàu 12, Cần Thơ 12, Tiền Giang 10, Kiên Giang 10, Sóc Trăng 8, Vĩnh Long 8, Tây Ninh 6, An Giang 6, Bến Tre 6, Long An 4, Cà Mau 4, Trà Vinh 3, Khánh Hòa 3, Bình Dương 2, Hậu Giang 2, Bạc Liêu 2, Bình Định 1, Đồng Nai 1, Bắc Giang 1, Đắk Lắk 1, Đắk Nông 1, Bình Phước 1, Bình Thuận.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 195 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 35.480 ca, chiếm tỷ lệ 1,8% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 26 trên 224 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 224 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên.
tử vong trên một triệu dân xếp thứ hai mươi sáu trên bốn mươi chín quốc gia vùng lãnh thổ châu á
xếp thứ năm trên một triệu dân xếp thứ sáu trên bốn mươi chín quốc gia vùng lãnh thổ châu á